Thay vì phải mang theo thẻ bảo hiểm y tế bằng giấy như trước kia, giờ đây người dân chỉ cần mang theo căn cước công dân gắn chip.
Bác sĩ ở đây là hướng dẫn là chỉ cần xuất trình mỗi căn cước công dân thôi thì ở trong thẻ đã tích hợp được đầy đủ thông tin và cả bảo hiểm y tế của mình, thì em thấy việc đấy rất là thuận tiện cho bản thân, là khi đi khám là không cần mang quá nhiều giấy tờ.
Tôi cảm thấy đi các bệnh viện từ địa phương cho đến trung ương rất thuận tiện cho cái.
Việc là người dân đi khám chữa bệnh và nằm bệnh viện điều trị rất là thuận lợi, là đi đến đâu thì chỉ cần mang một cái thẻ căn cước công dân này đi là đã đủ.
Việc quét mã QR ấy thì sẽ thuận tiện hơn, nhanh hơn và thông tin nó đã có đầy đủ trên hệ thống rồi. Thì chúng tôi sẽ rút ngắn được cái thời gian để hỏi người bệnh rất là nhiều.
Cái thứ hai nữa là trước kia thì có những thẻ bảo hiểm giấy.
Người dân không bảo quản tốt.
Hay bị lỗi này, bị mất cái số thẻ và cái việc chúng tôi phải tìm lại cái thông tin thẻ của người bệnh ấy thì rất là vất vả và nó cũng mất nhiều thời gian.
Thì bây giờ việc mà chúng tôi quét qua cái căn cước công dân thì rất là nhanh.
Không chỉ ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh, hiện các bệnh viện tuyến huyện trên địa bàn tỉnh Sơn La cũng đã triển khai công tác khám chữa bệnh bằng căn cước công dân gắn chip.
Nhiều trường hợp người dân đến khám chữa bệnh nhưng quên mang thẻ bảo hiểm y tế giấy đã được cán bộ y tế tại đây hướng dẫn sử dụng căn cước công dân.
Gắn chip để thay thế thẻ bảo hiểm y tế.
Do là vội quá nên là tôi có quên mang theo thẻ bảo hiểm y tế.
Nhưng rất may là đến đây thì được các bạn ở bộ phận tiếp đón đã tiếp đón rất nhiệt tình và hướng dẫn tôi là có thể thực hiện các cái hoạt động khám chữa bệnh bình thường bằng thẻ căn cước công dân có gắn chip.
Và tôi thấy là cái việc đó rất là thuận tiện trong cái việc khám chữa bệnh của tôi cũng như là các bệnh nhân.
Bây giờ là có cái.
Thẻ căn cước có gắn chip thì chúng tôi thường xuyên đi khám cái này rất là thuận tiện.
Không cần phải mang theo giấy tờ gì khác, chỉ cần mang thẻ căn cước công dân là đủ.
Đồng bộ về cái hệ thống đọc thẻ, mã đọc thẻ ban đầu để làm sao mà có sự đồng bộ từ tuyến xã cho đến tận tuyến trung ương.
Đảm bảo là khi mà người dân mang cái thẻ đến thì thực hiện theo quy trình thì có thể nói là có được cái thu nhận thông tin cá nhân từ tuyến xã cho đến tuyến trung ương.
Một trong những ưu điểm lớn của thẻ căn cước công dân gắn chip được đánh giá cao đó là thẻ có thể tích hợp được hơn 30 loại giấy tờ khác nhau như là giấy phép lái xe, thẻ bảo hiểm y tế, sổ bảo hiểm xã hội, sổ hộ khẩu, tạm trú và tạm vắng.
Nhờ việc tích hợp được nhiều loại giấy tờ, thẻ căn cước công dân gắn chip trở nên vô cùng thuận tiện.
Thay vì việc phải làm và mang theo rất nhiều loại giấy tờ khác nhau, giờ đây người dân chỉ cần sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử để thực hiện mọi loại giao dịch.
Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Sơn La.
Không còn cảnh người dân phải mang theo nhiều loại giấy tờ đến để làm các thủ tục hành chính.
Trên cơ sở thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu theo đề án 06.
Đến nay, trung tâm này đã hoàn tất việc triển khai số hóa và bóc tách dữ liệu hồ sơ thủ tục hành chính thuộc các ngành lĩnh vực trọng điểm.
Giờ đây, người dân khi đến làm thủ tục hành chính chỉ cần mang theo căn cước công dân gắn chip.
Nhiều thủ tục chỉ cần đăng ký hồ sơ trực tuyến, giảm tối đa thời gian tiếp nhận, chờ đợi.
Tôi đi làm cái tờ khai lý lịch pháp lý để được cấp cái giấy chứng nhận du lịch lưu trú.
Đi làm thì tôi cũng chỉ cung cấp cái căn cước công dân và thủ tục rất nhanh gọn.
Chỉ cần 2 phút là tôi đã nhận được giấy hẹn và sau 15 ngày trả lời kết quả.
Việc thuận tiện là nó rút ngắn được cái thời gian cũng như là áp lực công việc đối với mọi người đi làm.
Rất thuận tiện cho người dân là khi đi làm chỉ cần mỗi căn cước công dân.
Đã gắn thẻ chip. Đến đây thì công dân không cần phải mang nhiều giấy tờ.
Và cũng rất là thuận tiện cho chúng tôi trong việc lưu trữ hồ sơ lên kho lưu trữ của cơ quan.
Và cũng thuận tiện trong việc tra cứu dữ liệu thông tin của công dân.
Để trong việc thẩm quyền cấp phiếu lý lịch tư pháp của các tỉnh.
Việc đồng bộ kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư không chỉ giúp ích cho người dân.
Và cơ quan quản lý nhà nước.
Các doanh nghiệp cũng đang được hưởng lợi từ sự kết nối này.
Đơn cử, việc khai báo lưu trú của cơ sở lưu trú giờ đây đã được thực hiện đơn giản hơn.
Chỉ bằng một vài thao tác trên cổng thông tin dịch vụ công cơ sở lưu trú.
Ngày trước là bằng cái thủ tục là bằng giấy.
Nên là mất rất nhiều cái thời gian và là cái hiệu quả công việc của lễ tân của chúng tôi.
Ảnh hưởng tới rất nhiều, mất nhiều thời gian để đi lại.
Thì cũng hiện tại là bây giờ về phía bên khách sạn cũng đang áp dụng.
Về cái phần mềm là khai báo lưu trú qua cổng thông tin.
Thời gian tới thì khách sạn chúng tôi cũng mong muốn là có một cái thiết bị.
Có thể là quét mã được của khách hàng qua cái căn cước công dân mà đã gắn chip.
Để như vậy thì là giảm thiểu được cái thời gian cho khách hàng.
Và cũng là cho về phía khách sạn của chúng tôi.
Cho hiệu quả công việc của chúng tôi được tốt hơn.
Đã triển khai thực hiện nghiêm túc là 25 nhóm dịch vụ công thiết yếu.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia thuộc đề án 06.
Và đã có là 228 trên
Cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh.
Triển khai tiếp đón người bệnh đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Nhiều cái nhiệm vụ khác đang được tập trung triển khai thực hiện.
Phục vụ 5 cái nhóm tiện ích của đề án 06.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy là lợi ích và hiệu quả.
Của thẻ căn cước công dân gắn chip là rất rõ ràng.
Khi công dân được đảm bảo quyền lợi về căn cước công dân.
Được phục vụ giao dịch cá nhân nhanh chóng, thuận tiện.
Tiết kiệm chi phí và công sức đi lại.
Cùng với đó, các cơ quan nhà nước cũng được hưởng những dịch vụ công tốt nhất.
Được kết nối, khai thác thông tin phục vụ công tác quản lý của mình.
Nhanh chóng, chính xác.
Vượt qua những khó khăn đặc thù của tỉnh miền núi.
Tính đến cuối tháng 5 năm 2023, đã có hai đơn vị cấp huyện.
Của tỉnh Sơn La là thành phố Sơn La và huyện Sốp Cộp.
Cùng với 26 đơn vị cấp xã đã hoàn thành mục tiêu.
Cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Cho 100% công dân có đủ điều kiện trên địa bàn.
Đây là tiền đề để tỉnh Sơn La và các địa phương khác trên cả nước.
Hoàn thành mục tiêu cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho 100% công dân có đủ điều kiện.
Qua đó giúp người dân sớm tiếp cận và thụ hưởng những tiện ích.
Mà thẻ căn cước công dân gắn chip mang lại.
Đến đây, tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Cũng xin được kết thúc.
Vâng, và tiếp sau đây xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Trong ngày 9 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm có công điện.
Gửi công an các tỉnh thành phố phía Nam, bao gồm tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Cà Mau, Bạc Liêu, thành phố Cần Thơ, tỉnh Bình Thuận.
Để biểu dương về việc hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân trước thời hạn.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận sự nỗ lực cố gắng và biểu dương khen ngợi.
Chúc mừng thành tích nêu trên của công an các tỉnh thành phố.
Trong thời gian tới, để tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được.
Lãnh đạo bộ yêu cầu đồng chí giám đốc công an các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Bạc Liêu, Cần Thơ, Bình Thuận tiếp tục chỉ đạo duy trì thường xuyên.
Việc cấp căn cước công dân gắn chip với cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác cập nhật bổ sung, làm sạch, đảm bảo dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch sống.
Làm tốt vai trò thường trực tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện có hiệu quả đề án 06 của chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Tầm nhìn đến năm 2030, mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Và đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương nói riêng và cả nước nói chung.
Nhiều quy định mới vừa được ban hành liên quan đến công tác đăng kiểm xe cơ giới.
Đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Trong đó đáng chú ý có nhiều quy định mới theo hướng có lợi cho người dân.
Ông Hà Thế Mai là một trong số ít người dân vẫn đưa xe tới trung tâm đăng kiểm 5002S để xét xe.
Dù xe của ông nằm trong trường hợp được gia hạn đăng kiểm.
trong đó đáng chú ý có nhiều quy định mới theo hướng có lợi cho người dân

Các đơn vị đăng kiểm ổn định lại tình hình, rồi đến đây thì là có các anh cảnh sát giao thông có thể hỗ trợ về mặt điện tử, công nghệ. Một số người không có rành, không bấm này nọ không được, nhưng mà đến đây thì các anh làm rất gọn và nhanh, gia hạn kịp thời, không phải đóng phí một cái gì hết.
Theo quy định mới kể từ ngày 3 tháng 6, các xe ô tô dưới 9 chỗ ngồi không kinh doanh vận tải hành khách và có năm sản xuất không quá 7 năm so với thời điểm hiện tại sẽ được gia hạn đăng kiểm tự động thêm 6 tháng.
Thống kê của Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ có khoảng 1,4 triệu xe được hưởng lợi từ quy định mới này. Đây thật sự là thông tin vui cho hàng triệu chủ xe cũng như các hộ gia đình.
Quy định mới cho phép xe gia đình như chúng tôi được gia hạn đăng kiểm thêm 6 tháng.
Và cái vấn đề này thì tôi cũng như.
Nhiều người dân cũng rất là vui và phấn khởi.
Với những cái tín hiệu vui này thì sẽ giảm áp lực rất nhiều cho các trung tâm đăng kiểm cũng như là người dân cũng bớt đi rất là nhiều thời gian, chi phí cho cái việc đăng kiểm này.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải ban hành thông tư sửa đổi bổ sung thông tư 16/2021 quy định về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trong đó miễn đăng kiểm lần đầu đối với xe ô tô mới và tăng thời hạn đăng kiểm đối với các xe có số.
Năm sử dụng dưới 20 năm. Điều này giúp kéo giảm đáng kể lượng xe tới các trung tâm đăng kiểm.
Đối với bên trung tâm đăng kiểm thì khi mà quyết định này đưa ra thì có thể là nó mất đi một phần kinh phí của trạm.
Nhưng mà quan trọng vấn đề là xe mới nó mất thời gian để mà đăng kiểm, tại hiện nay là cái số lượng xe rất là đông.
Thì cái trường hợp này mình đưa ra nó rất phù hợp với lại thực tế.
Mới đây nhất ngày 8 tháng 6, Chính phủ ban hành Nghị định 30/2023 sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 139/2018 của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Nghị định cho phép các tổ chức cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Thì được phép hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Như vậy không hạn chế các cơ sở bảo hành bảo dưỡng ô tô tham gia vào hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Khi đáp ứng các điều kiện theo quy định.
Điều kiện cấp giấy chứng nhận đăng kiểm viên cơ giới về trình độ chuyên môn là phải tốt nghiệp đại học.
Chuyên ngành đào tạo kỹ thuật cơ khí.
Trong chương trình đào tạo đại học thì phải có các nội dung về lý thuyết ô tô.
Cấu tạo ô tô có giấy phép lái xe ô tô còn hiệu lực.
Ngoài việc tốt nghiệp đại học ra thì phải có tối thiểu 12 tháng để thực tập nghiệp vụ đăng kiểm viên.
Và cái trải qua một cái đợt sát hạch do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức.
Tổng thời gian đào tạo cho một đăng kiểm viên bình thường là 6 năm.
Còn đến một đăng kiểm viên bậc cao thì phải cộng thêm là.
Có một thời gian làm đăng kiểm viên 3 năm nữa.
Nghị định 30/2023 của Chính phủ quy định điều kiện để trở thành đăng kiểm viên, học viên.
Có tối thiểu 12 tháng thực tập nghiệp vụ đăng kiểm theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Trường hợp học viên đã có kinh nghiệm trực tiếp thực hiện bảo dưỡng.
Sửa chữa ô tô tại các cơ sở bảo hành bảo dưỡng ô tô cho các doanh nghiệp sản xuất.
Lắp ráp, nhập khẩu ô tô theo quy định.
Có tổng thời gian làm việc cộng dồn từ 12 tháng đến 24 tháng thì thời gian thực tập là 6 tháng.
Trên 24 tháng thì thời gian thực tập là 3 tháng.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý.
Trong ngày 10 tháng 6, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ nhóm đối tượng.
Gồm Lê Ngọc Tâm, Bùi Thế Bảo, Phan Hồng Thanh, Lê Cửu Đỉnh, Võ Trúc Phượng.
Để điều tra về hành vi mua bán tổ chức sử dụng ma túy.
Trước đó, Công an tp Hcm phối hợp với Công an quận Bình Thạnh.
Khám xét khẩn cấp nhà Trần Tiến Đạt, 28 tuổi, tại cư xá Phan Đăng Lưu.
Đạt là nghi phạm trong đường dây làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại đây, công an thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến chuyên án làm giả con dấu.
Tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, thu giữ trong phòng ngủ của Trà Thanh Hiếu, 25 tuổi, một lượng ma túy.
Mở rộng truy xét, công an quận Bình Thạnh đã bắt quả tang Tâm.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều chất cấm.
Khám xét nơi ở, cảnh sát phát hiện Bảo và đưa các đối tượng này về làm việc.
Truy xét mở rộng các đầu dưới từng mua ma túy của Bảo.
Cảnh sát khám xét nhà Đỉnh tại quận Bình Thạnh.
Tại đây, phát hiện Đỉnh cùng Thanh, Phượng cùng ba người khác đang tổ chức sử dụng ma túy.
Thu gần 200 ma túy, bình bóng cười.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Các chiến sĩ của đội cảnh sát giao thông Bình Triệu trong lúc làm nhiệm vụ.
Đã phát hiện và bắt giữ được đối tượng bị khởi tố và có lệnh bắt để tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào lúc 9 h 45 phút ngày 8 tháng 6, tổ công tác đội cảnh sát giao thông Bình Triệu.
Thực hiện kiểm soát xe ô tô trên tuyến quốc lộ 1 thuộc phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức.
Lúc này phát hiện xe ô tô biển số tỉnh Quảng Ngãi do nam thanh niên điều khiển.
Bước đầu nhận thấy có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác đã đưa đối tượng tài xế.
Cùng xe ô tô trên về công an phường Linh Xuân, tp Thủ Đức để làm việc.
Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1999, ngụ tại Quảng Ngãi, là người điều khiển cầm lái và chiếc xe đã hết hạn kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường.
Qua xác minh, xe ô tô này do Chiến thuê của một người ngụ tỉnh Quảng Ngãi.
Từ ngày 8 tháng 5 đến nay.
Dù chủ xe đã nhiều lần liên lạc yêu cầu trả xe, nhưng Nguyễn Văn Chiến không hợp tác.
Qua đấu tranh khai thác, công an phường Linh Xuân xác định đối tượng Chiến.
Đã có quyết định khởi tố bị can về lệnh bắt bị can để tạm giam.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với cửa hàng K Super trên đường Trần Hưng Đạo.
Trước đó, tổ công tác của công an quận 1 đã ra quân kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm trật tự đô thị tại các tuyến đường trên địa bàn.
Đến đường Trần Hưng Đạo, phường Phạm Ngũ Lão, tổ công tác phát hiện trước cửa hàng cây Super.
Có 6 siêu xe đậu kín, chiếm trọn vỉa hè nên đã lập biên bản xử lý đối với các đại diện cửa hàng.
Đồng thời yêu cầu các cửa hàng này không được tái phạm.
Được biết, cửa hàng này chuyên mua bán, ký gửi, trao đổi siêu xe, được khai trương vào ngày 8 tháng 6.
Theo kế hoạch của Công an quận 1, mỗi ngày sẽ có 3 ca tuần tra luân phiên.
Từ 8 giờ đến 23 giờ, kéo dài đến hết năm.
Trong đó tập trung tuần tra tại các tuyến đường, khu vực thường xảy ra tình trạng cướp giật.
Móc túi và các vi phạm về an ninh trật tự, trật tự đô thị.
Liên quan đến vụ cụ già 85 tuổi ở trung tâm chăm sóc nuôi dưỡng người già neo đơn Trăng Khuyết.
Số 397 6 đường Hòa Hy Giáp, tổ 6, phường Thạnh Lộc, quận 12, tp hcm bị bạo hành.
Trong chiều ngày 10 tháng 6, đại diện pháp luật của quỹ Trăng Khuyết đã có tổ chức họp báo.
Theo đó, đơn vị này thừa nhận chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy phép hoạt động.
Bảo trợ xã hội.
Tại buổi họp báo, đại diện pháp luật của quỹ Trăng Khuyết, ông Đỗ Lương Đại Nam.
Thừa nhận các sai phạm tại nhà trọ chăm sóc nuôi dưỡng người già neo đơn Trăng Khuyết.
Có địa chỉ tại phường Thạnh Lộc, quận 12.
Đồng thời cũng cho biết công ty chưa được cấp phép về hoạt động bảo trợ xã hội.
Và khẳng định đã chậm trễ trong xử lý đối với ông Huỳnh Văn Giỏi.
Người có hành vi hành hạ cụ già trong nhà trọ.
Đối với các vấn đề về tuyển dụng nhân sự làm việc tại mái ấm.
Ông Nam cũng không thể giải thích được và thừa nhận dùng chính người già ở mái ấm để tự chăm sóc lẫn nhau. Từ ngày 27 tháng 3 tới ngày 3 tháng 4, chúng tôi bị trễ xử lý trong vòng một tuần. Về vấn
để tự chăm sóc lẫn nhau
Chi nhánh nào có giấy phép hoạt động cơ sở bảo trợ xã hội. Ông Nam cũng cho biết để hỗ trợ cho ông Lưu Mạc Phong.
Người đăng tải clip tố giác hơn 10 triệu đồng.
Sau khi người này rời trung tâm bảo trợ Trăng Khuyết và khẳng định tôn trọng sự việc.
Tuy nhiên, tại buổi họp báo, ông Lưu Mạc Phong khẳng định.
Những lời ông Nam nói sai đến 95.
Bên cạnh đó, người nhà của cụ bà bị ông Huỳnh Văn Giỏi bạo hành.
Cũng yêu cầu cơ quan chức năng làm rõ và xử lý nghiêm đối với ông Giỏi.
Hiện công an quận 12 vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Còn nhà trọ xảy ra vụ việc bạo hành cũng đã ngưng hoạt động. Của chúng tôi về trăng khuyết.
Trong ngày 10 tháng 6, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết.
Đang tiếp nhận và điều trị cho bệnh nhân 16 tuổi.
Ngụ phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, bị vỡ gan độ 5 do tai nạn giao thông.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 5, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Tiếp nhận bệnh nhân trong tình trạng đau bụng nhiều sau tai nạn giao thông.
Qua chụp siêu âm, chụp CT, các bác sĩ nhận thấy bệnh nhân bị chấn thương gan mức độ 5.
Các bác sĩ xác định đây là ca chấn thương nặng, có nguy cơ đe dọa.
Đến tính mạng của bệnh nhân.
Ngay lập tức, bệnh viện đã tiến hành hội chuẩn với các bác sĩ chuyên khoa.
Qua hội chẩn, các bác sĩ thống nhất đây là tình trạng chấn thương gan nặng.
Có khả năng phải phẫu thuật cầm máu cao.
Tuy nhiên, tình trạng huyết áp của bệnh nhân tương đối ổn.
Nên kíp trực quyết định điều trị bảo tồn trước.
Đồng thời theo dõi tình hình sức khỏe của bệnh nhân.
Nếu điều trị bảo tồn không hiệu quả thì sẽ tiến hành phẫu thuật cấp cứu.
Trong những ngày vừa qua, Viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ đang phải cầu cứu.
Vì rơi vào tình trạng thiếu máu và chế phẩm máu.
Trước tình trạng đó, thì Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm đang cung ứng khẩn cấp.
Cho Cần Thơ 4.000 đơn vị máu thành phẩm.
Trích từ 2% số lượng máu dự trữ để ứng phó với thiên tai thảm họa.
Thời gian vừa qua, lượng máu tiếp nhận tại Trung tâm Huyết học Bệnh viện Chợ Rẫy.
Chỉ được khoảng 80% so với cùng kỳ.
Số lượng này đủ để cung cấp cho miền Đông Nam Bộ.
Và đảm bảo 2% chế phẩm máu dự phòng để xử lý trong trường hợp xảy ra thiên tai, thảm họa.
Tuy nhiên, trước tình huống khẩn cấp của Viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ.
Bệnh viện Chợ Rẫy đang trích 4.000 đơn vị máu thành phẩm từ phần dự trữ này để hỗ trợ.
Đồng thời đáp ứng 27 trên 34 khối tiểu cầu cho Cần Thơ.
Trong đó 20 khối tiểu cầu vừa chuyển xuống sáng nay, ngày 8 tháng
Đây là sự cố gắng rất nhiều do trung bình một ngày.
Chợ Rẫy chỉ sản xuất được tối đa 60 đến 65 khối tiểu cầu.
Trong khi đó, nhu cầu sử dụng tại chợ Rẫy khoảng 50 khối trên một ngày.